Thưa quý vị, vào trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 10 tháng 8.
Thủ đô đã ghi nhận 42 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 32 ca tại khu cách ly, 10 ca tại cộng đồng.
Các ca mắc mới phân bổ bệnh nhân theo quận huyện, trong đó Đông Anh là 14 ca, Thanh Trì 8, Mê Linh 6.
Thường Tín 4, Hoàng Mai 3, Bắc Từ Liêm 3, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Chương Mỹ, Đống Đa 1.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 9 tháng 8 cho đến 12 h ngày 10 tháng 8, Hà Nội đã ghi nhận 56 ca mắc mới.
Và từ ngày 10 cho đến ngày 17 tháng 8, thành phố Hà Nội đã mở đợt cao điểm lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho khu vực và nhóm người có nguy cơ cao.
Cũng bắt đầu từ ngày hôm nay, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thu tuyển những tình nguyện viên đầu tiên cho giai đoạn 2 thử nghiệm lâm sàng vaccine Covivac tại Thái Bình.
Covivac do Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế phát triển và là vaccine thứ hai ở Việt Nam được Bộ Y tế cho phép tiêm thử nghiệm lâm sàng trên người sau vaccine Nanocovax của công ty Nanogen.